Trong chuyến thăm và làm việc tại Nghệ An, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn công tác đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Viếng thăm, dâng hương tưởng niệm tại một số di tích lịch sử văn hóa trên địa bàn tỉnh.
Và tặng quà một số gia đình lão thành cách mạng, các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác đã dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm Người.
Đặt trong khuôn viên khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Thể hiện lòng thành kính và biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh tụ thiên tài của Đảng, đất nước.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Khu di tích Kim Liên từ lâu đã đi vào tâm thức và quen thuộc với người dân Việt Nam.
Là nơi sinh ra Chủ tịch Hồ Chí Minh, nơi hội tụ tình cảm của đồng bào, chiến sĩ cả nước và bầu bạn Nam Châu.
Là địa chỉ đỏ trong việc giáo dục tuyên truyền tinh thần yêu nước và ý chí cách mạng.
Đặc biệt trong thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư cũng đã trồng cây lưu niệm tại khu di tích.
Trước đó, Tổng Bí thư đã đến viếng và dâng hoa tưởng niệm tại khu mộ bà Hoàng Thị Loan.
Thân mẫu và cụ Hà Thị Hy, bà nội của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dâng hương tưởng niệm tại đền thờ và khu lăng mộ Mai Hắc Đế đặt tại xã Vân Diên, huyện Nam Đàn.
Dâng hương tưởng niệm tại đền thờ Hoàng đế Quang Trung đặt tại núi Dũng Quyết, nay thuộc phường Trung Đô, thành phố Vinh.
Tổng Bí thư cũng đã đến thăm và tặng quà một số gia đình lão thành cách mạng và các bà mẹ Việt Nam anh hùng tại thành phố Vinh.
Thể hiện tinh thần đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc và lòng tưởng nhớ tri ân sâu sắc.